Mười bảy tuổi, Sở Y tế tiếp tục tập trung chỉ đạo triển khai thần tốc và thần tốc hơn nữa trong việc tổ chức tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên và mũi hai cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đặc biệt chú ý tổ chức tiêm an toàn thuận lợi cho người có nguy cơ cao.
Ra soát không để bỏ sót đối tượng chưa tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm chủng liều vaccine.
Để tập trung tiêm đủ liều cho các đối tượng từ mười hai tuổi trở lên trong thời gian ngắn nhất.
Bộ Y tế cũng đã đề nghị các tỉnh thành chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo triển khai quyết liệt.
Các hoạt động vệ sinh, phòng bệnh tại cơ sở giáo dục, phối hợp với ngành y tế tổ chức tốt.
Chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ em tại trường học, xây dựng kế hoạch và chuẩn bị kỹ các hoạt động.
Để mở cửa trở lại các cơ sở giáo dục, đào tạo, các trường học trở lại trong thời gian tới đảm bảo an toàn.
Các tỉnh thành cũng được yêu cầu phải chỉ đạo sở tài chính bổ sung kịp thời kinh phí.
Theo đề xuất của Sở Y tế và các đơn vị liên quan để đảm bảo sẵn sàng trang thiết bị.
Vật tư, hóa chất, thuốc đáp, kịp thời công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước đó tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, chủ trì hội nghị giao ban công tác tháng 1 năm 2022.
Và đặc biệt nhấn mạnh, không ngăn sông cấm chợ, tạo điều kiện để tất cả người dân đều được đón Tết.
Cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Bên cạnh đó, nhiều trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội đang hối hả chuẩn bị cơ sở vật chất.
Diễn tập các kịch bản để chuẩn bị đón học sinh trở lại trường ngay sau Tết Nguyên đán.
Trường Trung học cơ sở Giảng Võ là trường học đầu tiên của Hà Nội diễn tập các tình huống.
Khi cho học sinh đi học trực tiếp trở lại, nội dung diễn tập với 7 tình huống.
Được biết, tham dự buổi diễn tập này có 12 quận huyện và hai trường trung học phổ thông trực thuộc tham gia.
Tiếp đó, ngày 24 tháng 1, tại trường Trung học phổ thông Việt Đức, các phòng giáo dục và đào tạo.
Quận Hà Đông, huyện Mê Linh, Thanh Trì, Đan Phượng tiếp tục diễn tập xử lý các tình huống.
Xảy ra khi đón học sinh trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Bà Tô Thị Hải Yến, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Giảng Võ cho biết.
Kể cả khi học sinh trở lại trường học trực tiếp, nhà trường cũng chuẩn bị 3 phòng học.
Đáp ứng việc dạy học trực tuyến dành cho những học sinh không thể đến trường học trực tiếp.
Vì lý do sức khỏe ở khu vực phong tỏa, bảo đảm để các em không bị chậm tiến độ chương trình.
Việc sắp xếp thời khóa biểu cho từng khối lớp và xây dựng kế hoạch ôn tập.
Củng cố kiến thức cho từng đối tượng học sinh, nhất là học sinh khối lớp 9 cũng đã hoàn thành.
Đảm bảo để các em đạt kết quả cao trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm 2022.
Chuẩn bị đón học sinh trở lại trường trước Tết Nguyên đán, trường trung học cơ sở Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội chuẩn bị hai phòng y tế. Trong đó một phòng dành cho những học sinh.
cần chăm sóc y tế mà không có giới thiệu
Mà không có dấu hiệu dịch và phòng cách ly y tế tạm thời.
Dành cho những học sinh có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, nghi nhiễm bệnh.
Trường cũng sẽ chuẩn bị một số phòng học lắp thiết bị để có thể kết hợp dạy trực tuyến.
Và trực tiếp trong trường hợp lớp có học sinh F1 F.
Trước Tết, cán bộ giáo viên của trường cũng được cắt cử đến trường tổng vệ sinh.
Lại các phòng học, kiểm tra cơ sở vật chất và niêm phong phòng học sau khi đã phun khử khuẩn.
Tại quận Hà Đông, các trường đã chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất để đón học sinh.
Theo bà Phạm Thị Lệ Hằng, trưởng phòng giáo dục đào tạo quận Hà Đông.
Phòng y tế được yêu cầu bổ sung thêm test nhanh, máy đo nồng độ cồn, oxy khi phát hiện trường hợp nghi nhiễm.
Phòng y tế sẽ test nhanh để có biện pháp xử lý nhanh nhất.
Kế hoạch tiêm mũi 3 đang được đẩy mạnh triển khai tại nhiều địa phương.
Kéo theo nhiều câu hỏi về hiệu quả của mũi tiêm này và tại sao phải tiêm mũi 3.
Hiệu quả của mũi tiêm này có gì khác với hai mũi đầu hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo dữ liệu của Vương quốc Anh, hiệu quả của vaccine chống lại bệnh có triệu chứng đã tăng lên 65.
Từ 2 đến 4 tuần sau khi tiêm vaccine tăng cường của Pfizer hoặc Moderna.
Liều thứ ba đã tăng cường khả năng bảo vệ khỏi nhập viện lên trung bình 92.
Tiến sĩ Quinn thông tin, liều thứ ba vừa tăng mức kháng thể vừa cải thiện khả năng bảo vệ của tế bào T.
Thành phần quan trọng của hệ miễn dịch liên quan đến ngăn ngừa bệnh nặng.
Nhưng dữ liệu của Vương quốc Anh cũng ghi nhận, liều thứ ba có thể không bảo vệ lâu dài khỏi nhiễm bệnh hoặc lây truyền.
10 tuần sau khi dùng liều tăng cường, khả năng bảo vệ khỏi bệnh có triệu chứng giảm xuống còn 45.
Khả năng chống lại nhập viện vẫn cao ở mức 83.
Tại Australia, cơ quan y tế khuyến nghị tiêm tăng cường bằng cả vaccine Pfizer và Moderna.
Bất kể hai liều đầu tiên thuộc loại nào.
Quinn, một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng giải pháp tiêm trộn như vậy có thể giúp tăng cường hệ miễn dịch.
Tiến sĩ Truno nhận định, không có sự khác biệt lớn giữa hai loại vaccine tăng cường Moderna.
Có liều lượng cao hơn so với Pfizer.
Vì vậy, có một số bằng chứng cho thấy bạn nhận được phản ứng miễn dịch cao hơn phần nào.
Các nhà nghiên cứu Vương quốc Anh gần đây đã đo lường phản ứng miễn dịch của gần 3.000 người.
Được tiêm tăng cường một trong bảy loại vaccine từ 2 đến 3 tháng sau liều thứ hai.
Là AstraZeneca hoặc Pfizer.
Những người được tiêm tăng cường bằng Pfizer sau hai liều AstraZeneca.
Có mức kháng thể cao hơn gần 25 lần.
Đối với những người được tiêm liều 3 Moderna sau hai liều AstraZeneca.
Mức độ kháng thể tăng gấp 32 lần.
Với những người đã tiêm hai liều Pfizer, liều Pfizer thứ ba tăng kháng thể gấp 8 lần.
Đối với những người tiêm tăng cường bằng Moderna, mức kháng thể tăng gấp 11 lần.
Các nhà nghiên cứu cảnh báo về việc so sánh hiệu quả của liệu tăng cường.
Khi trước tiêm, mọi người có các mức kháng thể khác nhau, ví dụ tiêm hai liều đầu Pfizer có xu hướng đem lại mức kháng thể cao hơn.
Cũng cần lưu ý, liều tăng cường Moderna đang được triển khai ở nhiều nước chỉ bằng một nửa liều lượng của mũi vaccine Moderna ban đầu.
Những di chứng hậu COVID-19 đang có những dấu hiệu đáng lo ngại hơn so với những triệu chứng trong quá trình điều trị.
Một vài trường hợp cho biết họ bị khó nuốt, cảm giác mắc kẹt trong cổ họng hậu COVID-19.
Vậy họ cần phải làm gì để cải thiện tình trạng này?
Người từng mắc COVID-19 có thể gặp phải các vấn đề nuốt do đặt ống thở.
Suy nhược cơ thể dẫn đến yếu cơ, khó khăn trong việc nhai nuốt an toàn.
Khi gặp tình trạng này, bạn có thể áp dụng các phương pháp ăn uống an toàn sau.
Ăn uống ở tư thế ngồi, đứng hoặc đi lại 30 phút sau khi ăn, đánh răng hai lần một ngày.
Dùng nước súc miệng chứa cồn. Hạn chế yếu tố sao nhãng khi ăn như xem TV, nói chuyện.
Chia nhỏ bữa ăn trong ngày để tránh mệt, nhai kỹ trước khi nuốt.
Có thể nuốt lại.
Đến ba lần để làm sạch thức ăn trong miệng.
Khuyến cáo y tế.
Ngưng ăn uống nếu có dấu hiệu ho, sặc, nghẹn.
Báo bác sĩ hoặc chuyên viên ngôn ngữ trị liệu khi khó thở hoặc ăn hoặc sau ăn.
Sốt ho dai dẳng, sụt cân đột ngột, khó khăn ăn uống không cải thiện.
Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Kết quả nghiên cứu mới đây tại Anh cho thấy 2 trên 3 những người mới đây nhiễm biến chủng.
Omicron của virus SARS-CoV-2 cho biết họ từng mắc COVID-19.
Hơn 3.500 người có kết quả dương tính từ hôm mùng 5 đến 20 tháng 1 đã trả lời câu hỏi được đặt ra.
Là những người lấy mẫu xét nghiệm từng bị mắc Covid-19 hay chưa.
Gần 2 phần 3, tương đương 64,5% số trường hợp nhiễm Omicron cho biết.
Trước đây cũng có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, 7,5% nói rằng họ nghi ngờ mình từng mắc COVID-19.
Theo nghiên cứu của những người có thể bị tái nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bao gồm các nhân viên y tế.
Thành viên các hộ gia đình có trẻ em hoặc người sống trong các đại gia đình.
Nghiên cứu cũng cho thấy 99% ca dương tính COVID-19 đến từ những người bị nhiễm biến chủng Omicron.
Chỉ 1% trường hợp do biến chủng Delta.
Chúng tôi đã quan sát thấy mức độ nhiễm SARS-CoV-2 chưa từng có ở Anh vào tháng 1.
Và sự thay thế gần như hoàn toàn chủng Delta bằng Omicron, các tác giả của nghiên cứu cho hay.
Nhóm nghiên cứu nhấn mạnh, tiêm phòng vẫn là trụ cột chính trong việc phòng thủ.
chống lại covid mười chín với mức độ nhiễm sars cov hai
Độ bảo vệ cao, ngăn chặn ca nhập viện.
Diễn biến dịch tại châu Mỹ vẫn có những diễn biến hết sức phức tạp.
Tổ chức Y tế Liên châu Mỹ PAHO cho biết số ca nhiễm COVID-19 mới ở châu Mỹ trong tuần qua.
Đã lên mức cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát vào năm 2020.
Theo hãng thông tấn Reuters, toàn châu Mỹ tuần này đã ghi nhận trên 8 triệu ca nhiễm COVID-19.
Cao hơn 32% so với trước đó một tuần, trong khi số ca tử vong trên toàn khu vực cũng tăng 37.
Với khoảng 18.000 ca tử vong mới được ghi nhận trong tuần.
Mỹ tiếp tục có số ca nhiễm COVID-19 mới cao nhất châu lục.
Dù con số này đã giảm gần 1 triệu ca so với tuần trước.
Trong khi đó, các bang phía nam của Mexico đã chứng kiến số ca nhiễm mới tăng gấp 3 lần.
Còn Brazil cũng chứng kiến số ca nhiễm mới tăng 193% trong 7 ngày qua.
Cũng theo PAHO, trẻ em ở châu Mỹ đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng giáo dục tồi tệ nhất.
Khi có tới hàng triệu trẻ em chưa thể trở lại trường học.
Tổ chức này đã khuyến nghị các bậc cha mẹ cần sớm đưa con trẻ của mình đi tiêm phòng.
Đồng thời thúc giục các quốc gia cố gắng đưa trẻ em trở lại trường học một cách an toàn.
Để đảm bảo các trạng thái tốt nhất về thể chất, tinh thần và mối quan hệ xã hội của trẻ.
Ngay trước thềm Thế vận hội mùa đông, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã ghi nhận thêm 14 ca nhiễm COVID-19 mới ngoài cộng đồng.
Con số hàng ngày cao nhất trong đợt bùng phát hiện tại.
Theo số liệu từ Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC.
Số ca nhiễm COVID-19 ngoài cộng đồng có triệu chứng được ghi nhận ở Bắc Kinh đã chiếm hơn một nửa.
Trong tổng số 24 ca nhiễm, như vậy trên toàn quốc trong cùng ngày.
Kể từ ngày 15 tháng 1 cho đến nay, thủ đô của Trung Quốc đã phát hiện tổng cộng 55 ca nhiễm COVID-19 ngoài cộng đồng có triệu chứng.
Gồm cả các ca nhiễm hai biến thể Omicron hoặc Delta.
Con số này dù thấp hơn đáng kể so với những nơi khác trên thế giới.
Nhưng Bắc Kinh vẫn đưa hàng chục nghìn người vào diện phong tỏa.
Đồng thời xét nghiệm hàng triệu cư dân để ngăn.
Chặn đà lây lan của virus corona. Các động thái trở nên càng cấp thiết hơn trong bối cảnh Trung Quốc tuyên bố sẽ tổ chức an toàn Thế vận hội mùa đông.
Tại Bắc Kinh và ngăn chặn các đợt bùng phát dịch COVID-19 quy mô lớn trong mùa du lịch nhân dịp Tết Nguyên đán.
Ngoài Bắc Kinh, dữ liệu của NHC cho thấy các địa phương như Hắc Long Giang, Hà Bắc, Liêu Ninh, Hà Nam, Quảng Đông.
Cùng Tân Cương đều ghi nhận một số lượng nhỏ ca nhiễm COVID-19 ngoài cộng đồng có triệu chứng.
Tết đã đến rất gần, để chúng ta đều được đón một cái Tết an vui.
Rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người, nghiêm túc thực hiện 5K để tránh những diễn biến dịch bệnh phức tạp trong thời điểm này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.